Đúng 12 giờ trưa ngày hôm qua theo giờ Mỹ, tức 0 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Tại trụ sở Quốc hội Mỹ ở thủ đô Washington, ông Donald Trump đã đọc lời tuyên thệ nhậm chức.
Qua đó chính thức trở thành tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Tại đây, ông Donald Trump đã có bài phát biểu dài khoảng 20 phút với những cam kết đặt lợi ích nước Mỹ lên hàng đầu.
Đồng thời khẳng định người dân Mỹ sẽ là những người cai quản đất nước.
Đúng 12 giờ trưa ngày 20 tháng 1 theo giờ Mỹ, tại Điện Capitol ở thủ đô Washington.
Chánh án tòa án tối cao John Roberts đọc lời tuyên thệ và ông Trump đã nhắc lại.
Ngay sau đó, tân Tổng thống Mỹ đã có bài phát biểu nhậm chức trên cương vị mới.
Mở đầu bài phát biểu, tân Tổng thống Donald Trump đã nói lời cảm ơn nhân dân Mỹ.
Bất chấp trời mưa, khoảng 900.000 người dân đã tập trung tại đây để chứng kiến giây phút ông Donald Trump.
Trở thành ông chủ mới của Nhà Trắng.
Chúng ta, những công dân của nước Mỹ đang tham gia vào nỗ lực chung.
Nhằm tái thiết đất nước, khôi phục những cam kết dành cho mọi người dân.
Chúng ta sẽ cùng nhau quyết định hướng đi của nước Mỹ và thế giới trong rất nhiều năm về sau.
Chúng ta sẽ đối mặt với thách thức.
Chúng ta sẽ đương đầu với khó khăn, nhưng chúng ta sẽ vượt qua tất cả.
Buổi lễ hôm nay có ý nghĩa rất đặc biệt bởi vì chúng ta không chỉ chuyển giao quyền lực từ đảng này sang đảng khác.
Chúng ta chuyển giao quyền lực từ thủ đô Washington DC sang cho những người dân Mỹ.
Chúng ta sẽ đi theo hai nguyên tắc đơn giản, mua của người Mỹ và tuyển dụng người Mỹ.
Tân Tổng thống Mỹ cũng khẳng định sẽ theo đuổi chính sách nước Mỹ là trên hết.
Không chỉ ở trong nước mà còn cả trong chính sách đối ngoại.
Đồng thời, ông cam kết sẽ nỗ lực hết sức để hàn gắn sự chia rẽ của người dân Mỹ hiện nay.
Tân Tổng thống Mỹ khẳng định sẽ không áp đặt người dân mà giúp họ được dẫn lối chỉ đường.
Từ hôm nay trở đi, nước Mỹ sẽ bước sang một tầm nhìn mới, người Mỹ trên hết.
Người Mỹ trước tiên, chúng ta sẽ giúp mọi người thoát khỏi cảnh nhận trợ cấp xã hội.
Giúp họ trở lại làm việc, tái xây dựng đất nước bằng chính bàn tay và sức lao động của người Mỹ.
Tôi sẽ chiến đấu vì các bạn bằng tất cả sức lực của mình và tôi sẽ không bao giờ khiến các bạn thất vọng.
Lời tuyên thệ của tôi hôm nay là lời trung thành với toàn thể người dân Mỹ.
Vì vậy, gửi tới tất cả các công dân Mỹ ở những thành phố gần và xa, nhỏ và lớn.
Từ ngọn núi này tới ngọn núi khác, từ đại dương này tới đại dương khác, hãy lắng nghe những lời này của tôi.
Kết thúc bài phát biểu, ông Trump đưa ra câu khẩu hiệu quen thuộc.
Hãy cùng nhau, chúng ta sẽ làm nước Mỹ trở nên vĩ đại một lần nữa.
Trước khi ông Trump tuyên thệ nhậm chức, ông Mike Pence cũng đã tuyên thệ nhậm chức Phó Tổng thống nước Mỹ.